Tại châu Á, mặc dù số ca lây nhiễm bên trong đã giảm mạnh so với trước nhờ công tác dập dịch thành công.
Ở hai tâm dịch lớn là Trung Quốc và Hàn Quốc, song châu lục này lại đang đứng trước nguy cơ.
Phải đối mặt với làn sóng COVID-19 thứ hai nhập cảnh từ ngoài vào.
Phần lớn các ca nhiễm mới ở Trung Quốc và Hàn Quốc trong thời gian gần đây là những người nước ngoài.
Nhập cảnh và công dân từ nước ngoài trở về, Trung Quốc cho biết trong ngày 22 tháng 3.
Đã ghi nhận thêm 39 ca nhiễm mới, tất cả đều là người từ nước ngoài trở về.
Ở Hàn Quốc, số ca mắc COVID-19 từ nước ngoài trở về lên tới hơn 120 người.
Trong đó hơn 60% trở về từ châu Âu. Chính phủ Hàn Quốc đang cân nhắc phương án cấm hoàn toàn.
Nhập cảnh vào nước này. Trước nguy cơ phải đón nhận làn sóng bệnh nhân COVID từ bên ngoài đổ về.
Và tình hình dịch vẫn khó kiểm soát ở trong nước, nhiều quốc gia châu Á đã bổ sung các biện pháp.
Mạnh như đóng cửa biên giới, áp lệnh giới nghiêm, hạn chế đi lại.
Tập trung đông người và tạm ngừng các hoạt động sản xuất không cần thiết.